Xin kính chào quý vị khán giả và cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm cùng với chúng tôi.
Có lẽ vào giờ này thì các bậc phụ huynh và các bạn thí sinh đang ăn bữa sáng và chuẩn bị di chuyển tới các địa điểm thi rồi đúng không ạ?
Môn thi đầu tiên trong ngày thi đầu tiên của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay là môn ngữ văn sẽ bắt đầu vào lúc 7 giờ 30.
Và chị Dương Trang có thể cung cấp giúp chúng tôi một số thông tin về tình hình thời tiết trong buổi sáng ngày hôm nay ạ.
Xem là có thuận lợi cho việc di chuyển của các thí sinh hay không ạ.
Dạ vâng, thưa chị Bích Liên và quý vị khán giả, về việc dự báo thời tiết ngày hôm nay thì trong khoảng 1 giờ đồng hồ nữa.
Thì hầu khắp các khu vực trên cả nước đều ở trạng thái tạnh ráo, thuận lợi cho việc di chuyển của các thí sinh và tới các địa điểm thi.
Tuy nhiên thì vào buổi chiều tối thì khi mà các em kết thúc môn thi thứ hai thì thời tiết lại có sự khác biệt giữa các vùng miền.
Trong đó thì khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ xuất hiện mưa dông trở lại.
Còn ở miền Bắc thì nhiệt độ sẽ tăng dần lên ở ngưỡng nóng so với những ngày mát mẻ trước đó.
Vâng ạ, và với những khu vực có mưa dông thì các bạn thí sinh cần phải chú ý chuẩn bị thêm cả áo mưa hay là ô nữa để về nhà kịp thời.
Còn ở những nơi nắng nóng thì các em nên có thêm những chai nước và tránh cái việc la cà ngoài trời sau giờ thi dễ gây mệt mỏi.
Để hoàn thành một cách tốt nhất kỳ thi quan trọng này thì có lẽ là sức khỏe vẫn là điều quan trọng nhất.
Chúc các em sẽ có một kỳ thi thành công và những thông tin dự báo thời tiết sẽ còn trở lại trong phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng với chúng tôi đến với những tin tức của An ninh ngày mới.